từ từ cho em nói qua với là em có lý do ra đường
nghĩa là em đã đi tiêm phòng
thì bây giờ em phải về nhà

Trường hợp F0 và người dân đã có ý thức chấp hành hơn trong việc.

Tra các chốt, công an phường.

Người tham gia giao thông, đặc biệt là trong.
Thời gian giãn cách thứ tư này, Công an phường Hà Cầu.

là chỗ mười bốn nguyễn giang tích
Để áp dụng với một số nhóm đối tượng theo quy định.
Theo chỉ thị 20 của Ủy ban nhân.
Thành phố Hà Nội. Trong vùng xanh và các tuyến đường.
Giao thông, lực lượng.
Công an phường cũng tăng cường các tổ.

anh đang đi từ đâu về ạ
em đi từ hai trăm tám mươi sáu nguyễn xiển
Có những trường hợp.
Không nắm được.
Các quy định.
Trước đó ngày 6 tháng 9 năm 2021, Ủy ban nhân.
Dân thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện giãn cách lần.

Theo 3 vùng ở 3 cấp độ, vùng đỏ, vùng cam.

Huy hiệu quả công tác phòng chống dịch.

Định về phòng chống dịch, đồng thời lực lượng công an tiếp.

Là. Bên cạnh đó, lực lượng công an tăng cường thêm 39 tổ chốt kiểm soát người.
Và phương tiện ra vào vùng 1, vùng đỏ theo giấy đi đường.

Thì thường là gửi về đấy. Bây giờ anh đang đi đâu ạ? Em bây giờ.

Là anh không có giấy tờ chứng minh, còn cái việc mà anh đi tiêm phòng như tôi nói là nếu như anh đi tiêm phòng thì trong tay của anh đã có giấy tờ.
Người ta gọi đi tiêm và khi anh đi tiêm về thì người ta có giấy xác nhận là sau khi anh tiêm thì cái việc đấy nó mới chứng minh được là anh đi tiêm phòng. Còn bây giờ Thế nhưng mà cho em bảo thế, nghĩa là em muốn cầm được cái giấy đấy thì em phải về nhà em lấy chứ. thế sao anh không từ chỗ tiêm phòng anh lấy luôn mà anh lại phải về nhà lấy? Thì nhà em ở đây mà. Thì anh tiêm.
Bên cạnh đó, lực lượng công an tăng cường.
Thêm 39 tổ chốt kiểm soát người và phương tiện.
Ra vào vùng 1, vùng đỏ.
Theo giấy đi đường mới.

Chỉ mới trong ít ngày ban hành về giấy đi đường mới.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội lại có ý kiến đồng ý.
Về việc sử dụng giấy đi đường cũ.
Đồng thời sử dụng hai loại mẫu cũ và mới song song.
Cụ thể ngày 7 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu.
Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chỉ đạo tiếp thu nghiêm túc, cầu thị các ý kiến.
Để kịp thời điều chỉnh việc cấp và kiểm tra giấy đi đường.
Phù hợp với thực tiễn.
Theo đó, trước mắt thành phố Hà Nội.
Cho tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp.
và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.
Điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn.
thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp.
Theo quy định của chỉ thị số 16.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở.
Hướng dẫn người dân tự giác chấp hành.
Người dân được cấp giấy đi đường được phép đi xuyên vùng.
Nhưng phải đúng điểm đến.
Bên cạnh đó, với cấp ủy chính quyền các địa phương toàn thành phố.
Chỉ đạo tổ chức kiểm tra từng ngõ, phố.
Kết hợp với lực lượng nhân dân.
Tuần tra kiểm soát của các tổ lưu động.
Tăng cường hậu kiểm để hạn chế lượng người ra đường.